Các tỉnh vùng núi phía Bắc như Lai Châu, Lào Cai có thể tiếp tục phải hứng chịu lũ quét, sạt lở đất.
Trong khi đó, Thủy điện Hòa Bình Sơn La sẽ mở cửa xả lũ vào ngày chín tháng.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương dự báo trong đêm mùng 8 và ngày mùng 9 tháng 9.
Mực nước sông Thao tại Lào Cai sẽ đạt đỉnh ở mức 80,9 m, trên báo động 1 là 0,9 m.
Trong 24 giờ tiếp theo, mực nước sông Thao tại Lào Cai sẽ xuống mức 79,6 mét.
Tại Yên Bái sẽ lên và đạt đỉnh ở mức 30,7 m.
Vào đêm 8 tháng 9 và giảm chậm đến sáng ngày 9 tháng 9 xuống mức 30,3 mét.
Cảnh báo sạt lở đất và lũ quét có khả năng xảy ra tại nhiều tỉnh ở vùng núi phía Bắc.
Như Lai Châu, Sơn La, Điện Biên, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai lệnh giám đốc các công ty thủy điện Hòa Bình và Sơn La.
Mở một cửa xả đáy ở Hồ Sơn La vào lúc 7 giờ ngày chín tháng 9.
Và mở thêm một cửa xả đáy hồ Hòa Bình lúc 13 h ngày chín tháng 9.